Tại chùa Côn Sơn, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương tổ chức trọng thể lễ khai hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2017.
Và khánh thành tòa cửu phẩm Liên Hoa chùa Côn Sơn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dự lễ dâng hương và cắt băng khánh thành tòa cửu phẩm Liên Hoa.
Lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay gắn liền với tưởng niệm 683 năm.
Ngày mất của đệ tam tổ trúc Lâm Huyền Quang Tôn Giả.
Huyền Quang tên thật là Lý Đạo Tái, là vị tổ thứ ba của thiền phái Trúc Lâm.
Nhưng năm cuối đời, ông về trụ trì tại chùa Côn Sơn, xây dựng tòa cửu phẩm Liên Hoa.
Tòa cửu phẩm Liên Hoa là một công trình tôn giáo có giá trị đặc sắc của chùa Côn Sơn.
Với việc khánh thành tòa cửu phẩm liên hoa chùa Côn Sơn, lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay.
Tiếp tục có thêm nét văn hóa đặc sắc, thể hiện sự sáng tạo của người dân Hải Dương.
Đồng thời, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc được cha ông ta truyền lại.